Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa yêu cầu các đơn vị khai thác bến xe trên địa bàn thành phố từ chối phục vụ đối với các đơn vị vận tải có phương tiện vi phạm.
Cụ thể, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội yêu cầu các đơn vị vận tải, chủ phương tiện có xe vi phạm chấp hành nghiêm các quy định về kinh doanh hoạt động vận tải hành khách bằng xe ô tô, nếu vi phạm sẽ bị từ chối phục vụ.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội yêu cầu tăng cường giám sát qua thiết bị giám sát hành trình, cảnh báo nhắc nhở lái xe thực hiện nghiêm phương án hoạt động đã đăng ký với cơ quan quản lý tuyến, không dừng đỗ đón trả khách trên đường, bốc xếp hàng hóa sai quy định. Kiểm điểm đối với lái xe, nhân viên phục vụ trên xe vi phạm các quy định của pháp luật về tổ chức và quản lý hoạt động vận tải hành khách bằng xe ô tô. Báo cáo kết quả xử lý vi phạm trước ngày 25 tháng 9 năm 2018.